Tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện nhiều giải pháp nhằm khuyến khích phát huy vai trò của người có uy tín.
Trong cộng đồng để tập hợp xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, vận động nhân dân thực hiện.
Chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, cùng nhau xây dựng cuộc sống.
Ngày càng ấm no, quê hương ngày càng phát triển.
Ông Lương Thái Hồng, dân tộc Tày, thôn Trương, xã Hùng Lợi, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Nguyên là bí thư Đảng ủy xã Hùng Lợi. Sau khi nghỉ hưu, ông được người dân trong thôn.
Quý trọng, tín nhiệm bầu là người có uy tín. Với kinh nghiệm nhiều năm công tác tại xã.
Ông Hồng tích cực tuyên truyền những chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Để người dân hiểu và thực hiện. Thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Ông Hồng đã vận động các hộ dân trong thôn đóng góp tiền và ngày công để hoàn thành hơn một.
Mét đường bê tông nông thôn, giúp người dân đi lại được thuận tiện hơn. Thì với trách nhiệm là được bà con nhân dân tín nhiệm là bầu làm người uy tín thôn bản, là với trách nhiệm cá nhân tôi là thứ nhất là cá nhân là phải gương mẫu trên tất cả các cái mọi mặt, từ tức là chấp hành tốt các chế độ chính sách của Đảng, Nhà nước.
Vận động con cháu họ Mạc trong gia đình và đến toàn thể bà con nhân dân trong thôn làm từ cái việc nhỏ đến việc to là đều là gương mẫu.
Ở thôn Bản Pình, xã Trung Minh, huyện Yên Sơn.
Ông Chu Tuần Ngân.
Dân tộc Giao, nhiều năm liền được người dân trong thôn tín nhiệm bầu là người có uy tín.
Trước nguy cơ mai một của làn điệu báo dung, nét văn hóa truyền thống đặc sắc của đồng bào.
Dân tộc Giao, ông Ngân đã đề xuất với Ủy ban Nhân dân xã thành lập câu lạc bộ hát Báo Dung.
Của thôn nhằm bảo tồn và phát triển nét văn hóa đặc sắc của dân tộc mình.
Đối với địa phương thì các cụ là cũng mất không còn nhiều. Thế vì vậy là bác nghĩ là.
Nếu như mình không kịp thời truyền dạy thì chắc chắn là bản sắc văn hóa dân tộc là sẽ mất, không còn người duy trì nữa.
Trong những năm qua, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số là cầu nối quan trọng giữa cấp ủy chính quyền với nhân dân.
Bằng uy tín, sự am hiểu thực tiễn địa phương và phong tục tập quán.
Người có uy tín đã tích cực vận động đồng bào các dân tộc chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất kinh doanh, bảo đảm tăng năng suất.
Cải thiện đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số nói riêng và nhân dân nói chung.
Bên cạnh đó, nhiều người uy tín đã tích cực phát triển kinh tế, xây dựng mô hình phát triển kinh tế cho thu nhập cao.
Trở thành tấm gương cho nhiều hộ dân học tập.
Ban dân tộc chúng tôi thời gian tới sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh tiếp tục triển khai thực hiện về công tác.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật đối với người có uy tín.
Đồng thời là mình nâng cao chất lượng người uy tín ở dưới cơ sở để đảm bảo khi mà bình xét người uy tín.
Phải có chất lượng, tăng cường đi cơ sở để nắm cái tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân dân.
Những năm gần đây, kinh tế xã hội của tỉnh Tuyên Quang có nhiều chuyển biến tích cực.
Đời sống của đồng bào dân tộc thiểu số trong tỉnh có sự thay đổi đáng kể.
Việc phát huy hiệu quả vai trò người có uy tín trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng có đạo.
Đã góp phần tích cực để Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang, Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể, các tổ chức cơ sở Đảng.
Thực hiện hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh tại địa phương.